Trong ngày 1 tháng 8 thì đã có thêm 209.156 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm cho người dân.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 6,4 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h 30 phút ngày 1 tháng 8 đến 6 h sáng ngày 2 tháng 8.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.201 ca mắc mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và ba một trăm.